Chưa đến dịp cao điểm về dịch sốt xuất huyết nhưng số ca bệnh tại Đắk Lắk hiện nay đã vượt ngưỡng của năm ngoái.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn 3.000 ca bệnh sốt xuất huyết được phát hiện tại tất cả các huyện thành phố của tỉnh Đắk Lắk.
Địa bàn có số ca bệnh nhiều nhất là thành phố Buôn Ma Thuột.
So với cùng kỳ năm ngoái, số ca bệnh được phát hiện đã tăng gấp 7 lần.
Hiện ngành y tế địa phương đã tổ chức làm vệ sinh môi trường và phun hóa chất để xử lý các ổ dịch.